Đây là lần thứ ba Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án này.
Tại phiên tòa lần này, hội đồng xét xử tiếp tục triệu tập nguyên Thứ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Nam Hải.
Đại diện Ủy ban nhân dân tp Hcm và đại diện Tổng công ty Cổ phần Bia rượu Nước giải khát Sài Gòn Sabeco.
Tới phiên tòa với tư cách là người liên quan đến vụ án.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng triệu tập tới phiên tòa 16 người liên quan.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan, 4 giám định viên.
Đại diện Hội đồng định giá tài sản trong tố tụng hình sự ở Trung ương.
Đại diện Bộ Công Thương được triệu tập tới phiên tòa với tư cách là nguyên đơn dân sự.
Trong vụ án này, cùng ra tòa với cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng còn có 9 đồng phạm khác.
Trong đó bị cáo Vũ Huy Hoàng và Phan Trí Dũng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hôm nay, Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã triệt phá thành công chuyên án ma túy lớn.
Liên quan đến nhiều đối tượng, thu giữ hơn 4 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 4, lực lượng công an đã bắt quả tang Trần Hải Thành đang cất giấu 4 gói.
Ni lông trong xe ô tô, bên trong có gần 400 viên hồng phiến và một gói ma túy dạng đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Hải Thành, phát hiện và thu giữ thêm hai gói ni lông bên trong.
Chứa tổng cộng gần 4.000 viên hồng phiến. Thành khai nhận số ma túy này do một đối tượng khác giao.
Để Thành mang đi bán. Tiếp tục mở rộng chuyên án, đến 11 giờ ngày 21 tháng 4, lực lượng công an bắt quả tang.
Đối tượng Hoàng Ngọc Sơn đang cất giấu hơn 200 viên hồng phiến và huyện chuyên án đang được đấu tranh mở rộng.
Tại khu vực sảnh tầng 1 tòa trung cư Sky 1 thuộc xã Cửu Cao, huyện Văn Giang, tổ công tác phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an huyện Văn Giang và công an xã Cửu Cao.
Bắt quả tang Nguyễn Đình Tùng, trú tại xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm, đang có hành vi tàng trữ 3 túi ni lông chứa ma túy.
Bước đầu đấu tranh, Tùng khai nhận mua số ma túy trên của Phạm Xuân Ngọc, tên gọi khác là Trang, trú tại xã Tân Tiến, huyện Văn Giang.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Ngọc, thu giữ nhiều chất tinh thể màu trắng, hơn 200 viên nén màu cam.
Kết quả giám định cho thấy toàn bộ số vật chứng thu giữ của Tùng và Ngọc đều là ma túy, có tổng khối lượng hơn 130 gram.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Tùng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Ngọc theo quy định.
Gây ra hơn 100 vụ trộm cắp tài sản tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, đối tượng Trần Văn Long sinh năm 2000.
Trú tại huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Với thủ đoạn tinh vi, ban ngày Long bắt xe khách từ Hà Nội đi các tỉnh thành phố trên cả nước.
Tại các điểm thực hiện hành vi phạm tội, Long dùng dao, xà beng phá cửa, đột nhập nhà dân trộm cắp tiền, vàng, điện thoại.
Máy tính sách tay rồi nhanh chóng bắt xe tẩu thoát rời khỏi hiện trường.
Theo lời khai của Long thì từ cuối tháng 10 năm 2020 đến nay, đối tượng đã thực hiện chót lọt gần 100 vụ trộm cắp tài sản.
Trị giá lên đến hơn nửa tỷ đồng ở nhiều tỉnh thành.
Đáng chú ý, Long là đối tượng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và sống lang thang tại thành phố Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre vừa thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Văn Tao, trú tại xã Vĩnh Trung, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vào ngày 19 tháng 4, Nguyễn Văn Tao có hẹn với bạn gái quen qua mạng xã hội tại một nhà nghỉ thuộc xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre để nói chuyện.
Sau khi vào nhà nghỉ tâm sự thì Tao nảy sinh ý định cướp tài sản nên đã dùng băng keo, quần áo và ga trải giường.
Chói tay chân và dán miệng bạn gái lại rồi lấy tài sản của nạn nhân gồm 11 chiếc vòng xi men vàng 18K.
Một đôi bông tai vàng 18K, một chiếc nhẫn vàng, một chiếc nhẫn vàng trắng, một điện thoại di động và số tiền 2 triệu đồng và dùng xe mô tô của bạn gái để tẩu thoát.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã tiến hành phối hợp xác minh điều tra và bắt được đối tượng Nguyễn Văn Tao tại tỉnh Hậu Giang.
Bước đầu đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những chương trình.